Ngày 23 tháng 11, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã có buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ.
10 Quốc hội khóa 14 với hơn 150 cử tri huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An tham dự.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri huyện Mộc Hóa kiến nghị các vấn đề liên quan đến việc phát triển.
Kinh tế xã hội của địa phương như sớm nâng cấp sửa chữa một số tuyến đường.
Để vận chuyển giao thương hàng hóa kết nối với các địa phương khác.
Xử lý thật nặng đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh phân bón thuốc bảo vệ thực vật giả kém chất lượng.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cho biết.
Đảng và nhà nước đã và đang nỗ lực đưa ra nhiều quyết sách quan trọng để phát triển kinh tế xã hội.
Tạo sự bứt phá trong thời gian tới.
Ghi nhận những ý kiến đóng góp của cử tri huyện Mộc Hóa, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đề nghị lãnh đạo tỉnh Long An xem xét, giải quyết các vấn đề theo thẩm quyền của địa phương.
Đối với những vấn đề vượt thẩm quyền, trình cấp trên xem xét giải quyết.